Trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị khẳng định thông tin trên báo chí nước ngoài về việc cơ quan thực thi pháp luật trên biển của Malaysia.
Truy đuổi tàu cá của Việt Nam và làm một ngư dân Việt Nam thiệt mạng ngày 17 tháng 8.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Ngoại giao, ngay sau khi nhận được thông tin nói trên.
Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia đã khẩn trương liên hệ với các cơ quan chức năng của Malaysia để xác minh làm rõ vụ việc.
Theo thông tin ban đầu từ phía Malaysia, ngày 16 tháng 8 tại vùng biển ngoài khơi bang Kelantan, Malaysia.
Đã xảy ra một vụ va chạm giữa cơ quan thực thi pháp luật trên biển của Malaysia và hai tàu cá của Việt Nam.
làm một ngư dân Việt Nam thiệt mạng.
Hai tàu cá cùng các ngư dân còn lại đang bị phía Malaysia tạm giữ với cáo buộc đánh bắt cá trái phép trong vùng biển của Malaysia.
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao đã giao thiệp với Đại sứ quán Malaysia tại Hà Nội.
Bày tỏ quan ngại sâu sắc về vụ việc nghiêm trọng này.
Yêu cầu phía Malaysia xác.
Minh điều tra làm rõ vụ việc, xử lý nghiêm nhân viên công vụ làm ngư dân Việt Nam thiệt mạng.
Đối xử nhân đạo với ngư dân và tàu cá của Việt Nam.
Bộ Ngoại giao chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia tiếp tục làm việc.
Yêu cầu các cơ quan chức năng của Malaysia cung cấp thông tin cụ thể về vụ việc.
Thu xếp thăm lãnh sự các ngư dân và tiến hành các biện pháp bảo hộ đối với ngư dân thiệt mạng.